Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, cơn bão số 7 vẫn đang tiếp tục di chuyển vào đất liền.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc, 113,2 độ Kinh Đông trên vùng bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 30 km.
Như vậy trưa nay bão sẽ đi vào đất liền tỉnh Quảng Đông Trung Quốc, sau đó suy yếu dần.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 7, sau đó hình thành một rãnh áp thấp qua Bắc Bộ.
Nên từ gần sáng ngày 28 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa diện rộng.
Khu vực Tây Bắc và Việt Bắc mưa vừa mưa to, tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 8 có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to.